Chào mừng quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Điểm tựa tương lai trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, người lao động sau khi kết thúc hợp đồng làm việc tại các đơn vị.
Điều mà họ lo lắng nhất là chế độ phúc lợi xã hội trong thời gian chờ đợi công việc mới.
Nếu trước kia người lao động mất thời gian đi lại, làm việc với cơ quan bảo hiểm xã hội.
Trung tâm giới thiệu việc làm hay đơn vị sử dụng lao động để được hưởng chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Thì nay đã có nhiều thay đổi trong phương thức thực hiện, tạo điều kiện giúp cho người lao động có được quyền lợi thiết thực hơn.
Mô hình này đang được thực hiện tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Hải Dương.
Đây là lần đầu tiên chị Nguyễn Thị Hương đến nộp hồ sơ đăng ký tìm việc tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Hải Dương.
Chị được nhân viên tư vấn việc làm phù hợp với năng lực bản thân, tư vấn chính sách pháp luật về lao động.
Quyền lợi bảo hiểm thất nghiệp trong thời gian chờ công việc mới và những điều cần thiết trước khi chị quyết định nộp hồ sơ đến công ty.
Chị Hương cần phải ghi phiếu đăng ký xin việc làm.
Sau đó sẽ được trung tâm cấp phiếu giới thiệu việc làm tại một đơn vị theo nhu cầu của chị chỉ trong một ngày.
Trong thời gian trước khi có được kết quả việc làm chính thức tại công ty.
Trung tâm sẽ lưu giữ thông tin của chị, số sổ bảo hiểm xã hội.
Sẽ được hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Và rất là chu đáo. Em nghe các anh chị là giới thiệu về bảo hiểm thất nghiệp. Kèm theo là anh chị cũng có giới thiệu cho em là một công ty và làm là công ty Kim Cương ở tại.
Khu công nghiệp Đại An và với mức hưởng chế độ và đúng yêu cầu của em, mức lương đúng yêu cầu mà em muốn ạ. Nên là em còn lại em muốn là về em suy xét và em sẽ làm hồ sơ để vào làm công ty ạ. Hiện nay, số đơn vị sử dụng lao động và người lao động tham gia bảo hiểm thất nghiệp trên địa bàn tỉnh Hải Dương ngày một tăng lên.
Tính chung trên địa bàn tỉnh có 273 người được hỗ trợ học nghề.
Với tổng kinh phí hỗ trợ đào tạo học nghề là hơn 1 tỷ đồng.
Có hơn 10.500 người được tư vấn giới thiệu việc làm.
Và có gần 10.000 người được giới thiệu việc làm ngay trong lần đầu tiên nộp hồ sơ tại trung tâm.
Hơn 7.200 người được hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Đến trung tâm đấy thì cái nhận thức của người lao động đấy thì là người ta.
Cũng được hiểu rõ về cái, người ta cũng đã nắm bắt được rõ về cái chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Từ cái quyền lợi và nghĩa vụ của người lao động.
Công tác tư vấn giới thiệu việc làm hỗ trợ cho người lao động thất nghiệp đấy.
Đây là trung tâm xác định là một cái nhiệm vụ mà trọng tâm.
Quan trọng trong suốt cái quá trình mà thực hiện cái hoạt động bảo hiểm thất nghiệp.
Nếu trước kia, khi làm thủ tục nhận bảo hiểm thất nghiệp.
Chị Nguyễn Thị Hào sẽ phải đến trung tâm dịch vụ việc làm khai báo.
Sau đó sang bảo hiểm xã hội làm thủ tục để được nhận trợ cấp.
Người lao động sẽ phải đi qua nhiều bộ phận.
Nhiều phòng chuyên môn để nhận thẻ bảo hiểm y tế và tiền trợ cấp thất nghiệp.
Thì nay, qua cơ chế một cửa, quy trình làm việc đã được rút gọn.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm đã phối hợp với Bảo hiểm xã hội.
Vào hệ thống ngân hàng, giúp người lao động được hưởng bảo hiểm thất nghiệp nhanh chóng.
Không mất thời gian đi lại.
Đến đây thì em thấy trung tâm thì làm việc có rất là nhiều cái cải tiến mới.
Như là em sẽ không mất nhiều thời gian đi lại cho các cái đơn khác.
Như trước đây thì em phải đi lại với các địa phương.
Nộp giấy tờ hoặc là các thứ rất mất là nhiều thời gian đi lại của mình.
Cũng như là thời gian làm việc.
Nhưng mà đến đây thì từ cái việc mà nhận được thẻ bảo hiểm.
Cũng như là tiền trợ cấp thì được đổ vào thẻ.
Nên là em tiết kiệm được rất là nhiều thời gian.
Cũng như là cái việc mà mình đi lại, chi phí đi lại ạ.
Thì em cảm thấy rất là vui khi mà mình cũng được là những người lao động.
Mà cái chính sách này của trung tâm.
Đến bây giờ thì chúng tôi đã làm lại và các cái thành một cái bộ phận một cửa.
Từ bộ phận đón tiếp, tư vấn giới thiệu việc làm.
Và giải quyết các chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Tại một điểm nên là người lao động chỉ đến một điểm duy nhất.
Các thủ tục bảo hiểm thất nghiệp. Chúng tôi cũng làm phối hợp.
Với cả bảo hiểm xã hội và để người lao động được nhận tiền.
Qua tài khoản ATM và trả bảo hiểm y tế cho người lao động.
Ngay khi mà người lao động nhận kết quả hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Đến thời điểm này thì người lao động chỉ cần đến bộ phận một cửa.
Của Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hải Dương là được nhận tất cả các cái giấy tờ.
Có liên quan đến cái việc hưởng trợ cấp thất nghiệp của người lao động.
và thẻ bảo hiểm y tế.
Và thẻ ATM ngay tại cái ngày mà người lao động lấy kết quả.
Chị Nguyễn Thị Hào đã tham gia bảo hiểm thất nghiệp được 32 tháng.
Theo lịch hẹn định kỳ, chị đến trung tâm để nhận bảo hiểm thất nghiệp.
Chị được các nhân viên tư vấn tận tình về quyền lợi và trách nhiệm.
Của người lao động khi tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Khi mà đến đây thì em nhận được rất là nhiều cái chính sách.
Từ cái hỗ trợ này như là đối với người lao động ấy.
Thì em được trợ cấp cái khoản thu nhập.
Trong cái lúc mà mình chưa có thu nhập cho công việc mới.
Thứ hai đó là được giới thiệu việc làm, được hướng nghiệp, được dạy nghề.
Sau 9 năm nỗ lực đổi mới phương thức thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Người sử dụng lao động và người lao động đã đón nhận chính sách an sinh xã hội một cách tích cực.
Số lao động bị thất nghiệp đã giảm 12% so với năm 2007.
Số tiền trợ cấp thất nghiệp chi trả cho người lao động.
Là hơn 87 tỷ đồng, tăng 8,7 tỷ so với năm hai nghìn mười bảy.
Trung tâm cũng và Bảo hiểm xã hội tỉnh phối hợp với ký quy trình.
Phối hợp thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Việc làm này đã tạo điều kiện tối đa cho người dân tiếp cận.
Tìm hiểu và thực hiện thủ tục hành chính để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp.
Của tổ chức cá nhân.
Tham gia bảo hiểm thất nghiệp. Thứ hai nữa là giải quyết bảo hiểm thất nghiệp theo quy trình khoa học, đồng bộ, khép kín.
Thì trung tâm đã tổ chức cái bộ phận một cửa là khâu kết nối tất cả các bộ phận.
Như tư vấn, giới thiệu việc làm, học nghề và giải quyết chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Xây dựng cơ chế thống nhất, điều hành thống nhất trong cơ quan.
Tập trung đầu mối để xử lý nhanh gọn, có hiệu quả.
Khi người lao động đến giao dịch được thuận lợi.
Thủ tục hành chính được niêm yết công khai, đầy đủ rõ ràng, thuận tiện.
Từ khâu tư vấn giới thiệu việc làm, tiếp nhận hồ sơ, trả kết quả và nhận thẻ bảo hiểm y tế.
Thông tin tuyển dụng chính xác, có uy tín, tạo điều kiện cho người lao động dễ dàng tiếp cận công việc phù hợp.
Quy trình giải quyết chế độ bảo hiểm cho người thất nghiệp ngày càng chính xác.
Kịp thời và chú đáo, giúp người lao động sớm quay lại thị trường lao động.
Trong thời gian tới.
Công tác tư vấn việc làm và chính sách bảo hiểm thất nghiệp tiếp tục được trung tâm chú trọng.
Bên cạnh việc cải cách thủ tục hành chính, ứng dụng công nghệ thông tin.
Thực hiện quy trình khoa học đồng bộ khép kín.
Đồng thời, trung tâm sẽ duy trì các phiên giao dịch việc làm định kỳ.
Giao dịch việc làm kết nối các tỉnh trên toàn quốc.
Thu hút đông đảo người lao động và doanh nghiệp tham gia.
Giải quyết việc làm cho lao động thất nghiệp, giúp người lao động nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Trong thời gian tới, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hải Dương.
Tiếp tục đẩy mạnh đa dạng hóa các hình thức thông tin tuyên truyền.
Về chính sách pháp luật lao động, bảo hiểm thất nghiệp.
Tiếp tục cải cách thủ tục hành chính, ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong giải quyết chế độ bảo hiểm thất nghiệp để nâng cao chất lượng hiệu quả công việc.
Thứ hai là tăng cường kết nối giữa người lao động và người sử dụng lao động.
Thu thập, phân tích và dự báo thông tin thị trường lao động.
Phối hợp với cả các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, cơ sở dạy nghề và các địa phương.
Để cung ứng, giới thiệu và cung ứng lao động tuyển sinh học nghề đạt và vượt mức chỉ tiêu kế hoạch giao.
Một số điều người lao động cần biết. Đối với trường hợp người lao động đang hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Và đã tìm được việc làm, trong vòng 3 ngày, người lao động phải thông báo ngay.
Với trung tâm dịch vụ việc làm để chấm dứt chế độ hưởng trợ cấp.
Đối với trường hợp người lao động có việc làm nhưng giấu tình trạng việc làm.
Người lao động vẫn nộp hồ sơ xin hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Nếu cơ quan bảo hiểm phát hiện, người lao động sẽ bị xử lý sai phạm.
Đối với trường hợp người lao động đang hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Hàng tháng phải thực hiện thông báo tìm kiếm việc làm.
Nếu không thực hiện sẽ không được hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Khi đến làm thủ tục hưởng chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Người lao động cần mang theo quyết định hoặc giấy tờ xác nhận đã chấm dứt hợp đồng lao động.
Sổ bảo hiểm xã hội, chứng minh thư hoặc giấy tờ tùy thân. Với quy trình giải quyết chế độ cho người lao động kịp thời và.